Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao quyết định giao nhiệm vụ cho 7 sĩ quan Việt Nam của Cục.
Gìn giữ hòa bình lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc năm 2000.
Trong số 7 sĩ quan lên đường nhận nhiệm vụ lần này tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Có một sĩ quan là nữ và cũng có những đồng chí đây là lần thứ hai thực hiện nhiệm vụ.
Tôi đã có được những cái ước mơ của mình đích thực như ngày hôm nay thì tôi rất là phấn khởi và cảm thấy rất là vui khi được tham gia vào lực lượng này.
Mình cũng có những cái cảm giác rất là vừa tự tin nhưng mà cũng rất là hồi hộp.
Tôi tin tưởng là với những cái trải nghiệm mà mình đã có trong các cái đợt công tác trước thì.
Tôi tin là trong một cái thời gian sớm thì tôi có thể bắt nhịp tốt với công việc.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử
Quan cán bộ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở địa bàn châu Phi.
Trong đó có 37 sĩ quan hoạt động độc lập và 63 sĩ quan cán bộ nhân viên trong đội hình bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1.
Nhìn lại cái quá trình mà chúng ta đưa quân đi ấy, thì chúng ta thấy rằng là nó có rút ra được mấy mấy cái điểm mà rất đáng chú ý như thế này.
Thứ nhất là cái sự phát triển về nhận thức.
Nó không chỉ là cái việc thực hiện cái trách nhiệm của Việt Nam với tư cách là thành viên của Liên Hợp Quốc, mà nó sâu xa và đồng thời trực tiếp.
Nó là hoạt động để bảo vệ Tổ quốc trong thời bình bằng biện pháp hòa bình.
Mà cụ thể là nó tạo ra một môi trường quốc tế thuận lợi cho chúng ta để giữ gìn hòa bình.
Với 37 lượt sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã được Liên Hợp Quốc, bạn bè quốc tế đánh giá cao.
qua đó một lần nữa khẳng định việt nam đã được giữ hòa bình
Việt Nam là thành viên tích cực và có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc, cùng chung tay với bạn bè quốc tế vì sự hòa bình thịnh vượng trên thế giới.